Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 12, lễ hội ẩm thực Việt Nam lần thứ 7 đã được tổ chức tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow, Liên bang Nga.
Đây là dịp để các đầu bếp nhà hàng Việt Nam giới thiệu những nét đặc sắc của nền ẩm thực Việt Nam tới các thực khách người Nga cũng như các bạn bè quốc tế.
Trong khu vực có diện tích lên tới hơn 2.000 m hai trên tầng 2 của khu trung tâm thương mại Hà Nội Moscow.
Ban tổ chức đã bố trí hàng chục gian hàng với những nét riêng, đặc sắc, mang đậm không khí của vùng làng quê Việt Nam.
Lễ hội đã thu hút hàng chục doanh nghiệp, nhà hàng Việt Nam đã mang tới lễ hội đủ các loại món ăn Việt đã nổi tiếng không chỉ ở Nga mà còn trên toàn thế giới như phở, nem rán, nem cuốn, xôi.
Những món ăn được chế biến theo đúng hương vị Việt Nam đã được khách tham quan vô cùng thích thú.
Chúng ta rất là vui mừng là thời gian gần đây thì.
Nhiều người Nga biết đến cái món ăn của Việt Nam.
Và trên thực tế thì chính cái sự phát triển của giao lưu văn hóa giữa hai nước, cho nên càng ngày có nhiều người Nga đến Việt Nam và người ta cũng đã được thưởng thức món ăn Việt Nam.
Cho nên khi quay trở lại nước Nga ấy, thì dường như là họ là cũng nhớ đến món ăn Việt Nam.
Và món ăn của chúng ta thì thứ nhất là ngon, thứ hai là nó rất là tinh tế, nó được chế biến và nó rất là phù hợp với sức khỏe.
Ngay từ thuở còn trẻ, tôi đã là một người hâm mộ ẩm thực Việt Nam.
Đặc biệt là khi thưởng thức món phở trong bữa trưa của mình.
Món phở tôi được thưởng thức hôm nay rất ngon, nước dùng có hương vị tuyệt vời.
Tôi cho rằng ẩm thực Việt Nam nói chung và món phở nói riêng giờ đây đã trở nên rất nổi tiếng trên toàn thế giới.
Tôi muốn chúc mừng người dân Việt Nam vì món ăn của họ đang ngày càng trở nên phổ biến trên thế giới.
Không chỉ riêng các món ăn, tại lễ hội lần này, khách tham quan còn bị thu hút.
Bởi các quầy bán các loại hoa quả đặc trưng Việt Nam từ xoài, dứa, thanh long.
Ngoài các gian hàng trưng bày các sản phẩm và món ăn Việt Nam.
Ban tổ chức lễ hội còn tổ chức một sân khấu biểu diễn các tiết mục văn nghệ.
Biểu diễn võ thuật truyền thống của Việt Nam, thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách.